Do ảnh hưởng của bão số 6 từ đêm qua mùng 10 tháng 11, các tỉnh, thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận đã có mưa to đến rất to.
Đặc biệt tại một số khu vực như An Nhơn, Bình Định đã có gió giật mạnh từ cấp 7 đến cấp 9.
Dự báo trong ngày hôm nay, mưa to đến rất to sẽ xuất hiện tại hầu hết các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Vị trí tâm bão lúc 21 h ngày mười tháng 11, khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 109,7 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Sau khi đi vào vùng biển gần bờ các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa, bão số 6 đã suy yếu và gây mưa to đến rất to.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, sức gió mạnh nhất cấp 8 từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Riêng vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa, đêm có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ C, cao nhất từ 25 hai mươi tám độ C, phía Nam có nơi trên 28 độ C.